Thưa quý vị, trong ngày làm việc hôm nay thì Quốc hội đã thảo luận xung quanh chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm thảo luận chính là tính bền vững trong thực hiện chương trình này.
tại phiên thảo luận xung quanh chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đa số các đại biểu đều đồng tình với báo cáo của chính phủ khi đã chỉ rõ những tồn tại, hạn chế trong việc xây dựng nông thôn mới giai đoạn trước đó.
Đồng thời nêu ra nhiều giải pháp mục tiêu phù hợp cho việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới trong giai đoạn 2021.
Góp ý xung quanh báo cáo của Chính phủ, nhiều ý kiến đề nghị cần bổ sung các biện pháp cân đối nguồn lực để triển khai chương trình này trong thời gian tới.
Bởi dịch bệnh covid mười chín vẫn đang diễn biến phức tạp và có thể để lại ảnh hưởng không nhỏ.
Đặc biệt, nhiều ý kiến đề nghị cần quan tâm đến tính bền vững, tạo nên những chuyển biến thực sự hơn nữa cho bộ mặt nông thôn, nông nghiệp và nông dân khi thực hiện chương trình này trong giai đoạn 2021.
Xung quanh vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chia sẻ và cung cấp thêm thông tin.

đặc biệt nhiều ý kiến đề nghị cần bổ sung các biện pháp cân đối nông thôn nông nghiệp và phát triển nông dân khi thực hiện chương trình này trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm